Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thành ủy, Ubnd tp Đà Nẵng về tình hình kinh tế xã hội.
Tình hình sản xuất kinh doanh, đầu tư công, xây dựng hạ tầng, xuất nhập khẩu.
Và các vấn đề khác nổi lên trên địa bàn trong năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Trong đó, đoàn công tác tiếp tục tháo gỡ những tồn tại khó khăn vướng mắc.
Và đưa ra các giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Và đánh giá kết quả xử lý của các bộ ngành đối với đề xuất kiến nghị của địa phương.
Năm 2023, Đà Nẵng tăng trưởng 2,58%, quy mô nền kinh tế thành phố năm 2023.
Theo giá hiện hành ước đạt hơn 134.247 tỷ đồng, mở rộng gần 10 tỷ đồng so với năm 2019.
2 tháng đầu năm 2024, tình hình kinh tế của Đà Nẵng có khởi sắc trên một số lĩnh vực.
Thay mặt đoàn công tác Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao kết quả đạt được của Thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực, trong nước còn nhiều khó khăn, thách thức.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm cũng yêu cầu Đà Nẵng cần triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Đưa ra kiến nghị đề xuất để tiếp tục thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt trong năm 2022.
Tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu các bộ ngành tiếp tục tập trung tháo gỡ 13 trên 32 kiến nghị.
Đề xuất của thành phố Đà Nẵng đã được các bộ ngành trả lời tại hai phiên làm việc trước đó.
Nhưng chưa có kết quả cuối cùng.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành cần đưa ra thời gian, lộ trình cụ thể để giải quyết dứt điểm vấn đề.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm cũng khuyến khích các bộ ngành có những ý kiến, kinh nghiệm, cách làm mới.
Để giúp Đà Nẵng tháo gỡ, tạo đà phát triển về mọi mặt trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác Chính phủ còn tiếp nhận thêm hai ý kiến mới.
Và một số kiến nghị liên quan đến đất đai tồn tại từ lâu.
Đây là rào cản đối với sự phát triển của thành phố.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thanh tra Chính phủ tiếp tục phối hợp giải quyết.
Đối với những nội dung kiến nghị vượt quá thẩm quyền, đoàn công tác sẽ báo cáo.
Trình chính phủ chỉ đạo giải quyết.
Sáng nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác nghỉ dưỡng.
Trong Công an Nhân dân năm 2023.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2023.
Các nhà nghỉ dưỡng đã thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị về đón tiếp, phục vụ cán bộ chiến sĩ đi nghỉ dưỡng.
Đi công tác, hội nghị, hội thảo, tập huấn, các đoàn khách trong nước và quốc tế của Bộ Công an.
Với tổng số 199.522 lượt phòng, với tổng số 420.330 lượt giường.
Cho cán bộ chiến sĩ có tiêu chuẩn đi nghỉ dưỡng, đi công tác và đón tiếp phục vụ khách đối ngoại.
Tại hội nghị, lãnh đạo một số nhà khách, nhà nghỉ dưỡng đã tham luận.
Nêu bật những kết quả đạt được cũng như những khó khăn vướng mắc.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định.
Nghỉ dưỡng là chế độ đãi ngộ đặc biệt của ngành công an đối với các cán bộ chiến sĩ.
Sau thời gian làm việc vất vả nhằm phục hồi, nâng cao sức khỏe, động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xuất phát từ tầm quan trọng của công tác nghỉ dưỡng trong những năm qua.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Luôn đặc biệt quan tâm chỉ đạo công tác nghỉ dưỡng.
Từ đó, chất lượng công tác nghỉ dưỡng ngày càng được nâng cao, góp phần vào thắng lợi chung của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Dịp này, Bộ Công an đã trao bằng khen tặng 4 tập thể và 10 cá nhân.
Cục Hậu cần trao giấy khen tặng 15 tập thể, 35 cá nhân đã có những thành tích cao trong công tác nghỉ dưỡng năm 2023. Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại khuôn viên Công an xã Tân Hòa, thị xã Phú Mỹ, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ khởi công xây dựng 36 trụ sở làm việc công.
Trên địa bàn tỉnh. Dự buổi lễ và phát biểu chỉ đạo có Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an. Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận.
Biểu dương đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của Đảng ủy, ban giám đốc và các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có tinh thần chủ động trách nhiệm trong việc tham mưu, đề xuất lãnh đạo bộ, tỉnh ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng và với chính quyền địa phương.
Đề xuất các giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc một cách kịp thời, hiệu quả nhất để triển khai có hiệu quả.
Hoàn thiện các thủ tục đầu tư xây dựng và tổ chức lễ khởi công xây dựng 36 trụ sở công an xã trên địa bàn tỉnh.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, dự án xây dựng 36 trụ sở công an xã được phê duyệt và cấp kinh phí.
Với tổng mức đầu tư hơn 214 tỷ đồng đã thể hiện sự quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh và tinh thần cố gắng nỗ lực tập trung hoàn thành nhiệm vụ của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để việc triển khai thực hiện dự án bảo đảm an toàn chất lượng và hoàn thành trong năm 2024 theo đúng tiến độ đề ra.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Kế hoạch và Tài chính, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại tiếp tục phối hợp với chủ đầu tư.
Và các đơn vị liên quan thực hiện dự án bám sát các quy định quy trình kỹ thuật đã đề ra, tiếp tục phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các cơ quan ban ngành, cấp ủy chính quyền các địa phương của tỉnh kịp thời hỗ trợ, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc về cơ chế.
Chính sách để tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình triển khai thực hiện dự án.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2024. Hội nghị được kết nối tới 9 huyện, thành phố và 177 xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Qua 2 năm thực hiện, tỉnh Thái Nguyên đã đạt được nhiều kết quả tích cực nổi bật như hoàn thành nhập dữ liệu hộ tịch toàn tỉnh đạt 100% trước 47 ngày so với kế hoạch được giao.
Hoàn thành tích hợp 53 trên 53 dịch vụ công thiết yếu, 100% cơ sở khám chữa bệnh thực hiện sử dụng căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Gần 26.000 cán bộ, giáo viên, nhân viên ngành giáo dục được cấp chữ ký số, hoàn thành cấp 100% căn cước công dân gắn chip cho những người đủ điều kiện trên địa bàn sớm hơn 65 ngày so với chỉ đạo của Bộ Công an.
Xây dựng 21 mô hình điểm được thực hiện theo đúng kế hoạch và tiến độ đã đề ra. Trong đó, lực lượng công an xây dựng 8 mô hình được giao chủ trì và phối hợp với các cơ sở ngành xây dựng 13 mô hình.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá, chia sẻ những kinh nghiệm, khó khăn vướng mắc trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện.
Nhân dịp này, 10 tập thể và 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện đề án 06 đã được nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Thưa quý vị, sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán 2024, người dân đến giải quyết công việc tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính của công an các địa phương tăng cao với khối lượng công việc lớn.
Và để giải quyết kịp thời nguyện vọng chính đáng của nhân dân, các địa phương đã bố trí cán bộ chiến sĩ túc trực sẵn sàng phục vụ người dân ngay trong tháng đầu của năm mới với tinh thần nghiêm túc và trách nhiệm cao nhất.
Sau đây là ghi nhận tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Những ngày làm việc đầu tiên của năm mới Giáp Thìn 2024 đã có rất đông người đến đăng ký làm hồ sơ liên quan đến lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Có những ngày, chỉ tính riêng trong buổi sáng đã có hơn
Trăm trường hợp đến làm thủ tục đăng ký cấp hộ chiếu, visa và các thủ tục đăng ký quản lý xuất nhập cảnh.
Trong đó tập trung chủ yếu là các đối tượng học sinh, người lao động từ nước ngoài về có nhu cầu cấp đổi hộ chiếu.
Em lên đây là làm các thủ tục là xin gia hạn và làm passport.
Các đồng chí công an hướng dẫn rất nhiệt tình và giải quyết mọi thắc mắc rất là hợp lý, không phải đi lại nhiều lần.
Em rất cảm ơn các đồng chí công an.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Đắk Nông đã quán triệt cán bộ chiến sĩ bắt tay vào công việc ngay từ những ngày đầu, tuần đầu, tháng đầu của năm mới.
Bố trí cán bộ chiến sĩ trực tiếp hỗ trợ hướng dẫn tiếp nhận hồ sơ, giải quyết các thủ tục hành chính, cấp hộ chiếu visa cho người dân, đảm bảo kịp thời, nhanh chóng, tạo điều kiện thuận lợi, không để người dân đi lại nhiều, tiết kiệm được thời gian chi phí.
Đồng thời tuyên truyền hướng dẫn cho người dân.
Hiểu rõ về những tiện ích, hiệu quả của việc sử dụng các dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Tuyên truyền cho người dân, vận động người thân con em mình thực hiện đăng ký cấp hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến.
Theo ghi nhận của đơn vị thì ngay từ những ngày đầu của năm mới thì lượng công dân đến làm hộ chiếu thì tăng mạnh so với ngày thường.
Đỉnh điểm là có những ngày thì tăng gấp 3 so với thời điểm trước Tết.
Thì cũng do cái nhu cầu của công dân.
À.
Khi mà xuất khẩu lao động hoặc đi học tập ở nước ngoài về có nhu cầu thay đổi hộ chiếu để cho nó khớp với cái số căn cước công dân.
Và cái số du học sinh đã đăng ký hồ sơ thời gian sắp tới thì tăng cao.
Cho nên là cái nhu cầu của công dân làm hộ chiếu tăng cao.
Với cái tình hình như vậy, đơn vị cũng đã bố trí và sắp xếp cán bộ tiếp công dân, hướng dẫn công dân đảm bảo để công dân hoàn thiện các cái thủ tục.
Trên lĩnh vực cấp căn cước công dân, ngoài việc thành lập tổ cấp căn cước công dân xuyên Tết để phục vụ nhân dân.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Nông đã bố trí lực lượng thường xuyên ứng trực.
Tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính để giải quyết nhu cầu của người dân.
Mặc dù số người đến làm thủ tục cấp căn cước công dân trong những ngày sau Tết không nhiều.
Xong, tất cả các trường hợp đều đã được các cán bộ chiến sĩ công an hỗ trợ hướng dẫn chỉ bảo tận tình chu đáo, để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân. Đến đây em làm căn cước công dân, thủ tục rất là nhanh lẹ và gọn gàng, và được các anh và các chú chỉ dẫn rất là dễ dàng và nhẹ nhàng, phục vụ rất là tốt. Trong những ngày đầu năm mới thì việc.
Bố trí cán bộ thì đảm bảo trực để tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính để phục vụ nhân dân.
Và những ngày đầu thì người dân mặc dù lên làm thủ tục cấp căn cước vẫn còn ít.
Nhưng mà chúng tôi vẫn bố trí đảm bảo cán bộ cấp để tiếp dân đảm bảo.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ được phân công tiếp dân trong những ngày làm việc.
Đầu năm mới đã và đang phát huy tốt tinh thần trách nhiệm, tận tình hướng dẫn cho các tổ chức cá nhân.
Làm nhanh gọn các thủ tục hành chính liên quan đến công tác công an, đảm bảo đúng quy định, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Thưa quý vị, người hùng.
Đây chính là danh xưng mà người dân đã tự hào tôn vinh dành cho những người lính cứu hỏa.
Còn với các anh thì dù phải đối mặt với thực tế phũ phàng là không phải lúc nào ra quân cũng sẽ giành được chiến thắng.
Nhưng với phương châm dành cái còn lại trong cái mất, những người lính cứu hỏa vẫn quên mình lao vào nơi nguy hiểm.
Mới đây nhất tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, trải qua cả đêm trắng với 4 xe chữa cháy.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ công an quận Hai Bà Trưng và công an quận Hoàn Kiếm đã cứu được ba người dân bị mắc kẹt trong căn nhà cháy.
Và kết quả này một lần nữa cho chúng ta thêm yêu quý, trân trọng sự can đảm và quyết tâm không biết mệt mỏi.
Của những người lính cứu hỏa đã giải cứu nhiều sinh mạng và tài sản quý giá.
mới đây nhất tại quận hai bà trưng thành phố hà nội trải qua cả đêm trắng với bốn xe chữa cháy
cùng ba mươi cán bộ chiến sĩ công an quận hoàn kiếm đã cứu nhiều sinh mạng và tài sản không biết mệt mỏi